Này chưa phù hợp với thực tế vì trong giai đoạn khó khăn do dịch COVID-19 bùng phát, nhiều doanh nghiệp chỉ thực hiện cắt giảm giờ làm hoặc bố trí nhân công làm việc luân phiên, vừa giữ chân người lao động, vừa hỗ trợ có thu nhập ở mức thấp nhất để duy trì cuộc sống trong lúc khó khăn.
Trước thực trạng khoang thông thuyền của cầu Đuống thấp và hẹp gây khó khăn cho phương tiện đường thủy qua lại, Bộ Giao thông Vận tải đang lập phương án chuẩn bị đầu tư cải tạo cầu Đuống.
Báo Hà Nội mới có bài viết gỡ nút thắt trên tuyến hành lang vận tải thủy.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất hai phương án, trong đó phương án 2 được các chuyên gia đánh giá là phù hợp, đó là cải tạo cầu đuống hiện có để nâng tĩnh, không bảo đảm khả năng thông tuyến theo tiêu chuẩn cao 9,5 m, rộng 50 m, đồng thời xây dựng mới cầu đường bộ cách cầu hiện tại về phía hạ lưu khoảng 100 m.
Ở cả hai phương án, Bộ đều đề xuất xây dựng cầu đường bộ mới. Việc này không chỉ gỡ nút thắt cho tuyến vận tải thủy mà còn góp phần hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông cho Hà Nội.
Các địa phương liên quan. Còn trên báo Sài Gòn Giải phóng số ra ngày hôm nay có bài viết thí sinh bám sát đề thi tham khảo để ôn tập.
Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo lưu ý thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông và đăng ký xét tuyển vào đại học cao đẳng năm 2020.
Cần chú ý những nội dung quan trọng là đăng ký môn, bài thi, đăng ký các chế độ ưu tiên, các văn bằng chứng chỉ, đặc biệt là các chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế.
Đăng ký các nguyện vọng xét tuyển. Sau khi đăng ký, thí sinh cần ra soát để bảo đảm thông tin chính xác.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông diễn ra trong 2 ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 8. Kết quả được công bố vào ngày 27 tháng 8.
Thí sinh sẽ có thời gian để điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển. Đề thi năm nay nằm trong chương trình trung học phổ thông hiện hành.
Chủ yếu là lớp 12, bám sát chuẩn đầu ra của chương trình giáo dục phổ thông, phù hợp với định hướng tinh giản chương trình trong bối cảnh dịch COVID-19, không đánh đố thí sinh.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa mới cập nhật.